Trong các ngày 21 và 22 tháng 6, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình đã tổ chức tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 tại huyện Kim Sơn và thành phố Ninh Bình.
Đa số cử tri đánh giá cao sự đổi mới của các kỳ họp Quốc hội trong thời gian gần đây.
Nhiều cử tri đề cập đến vấn đề quy hoạch phát triển kinh tế xã hội lâu dài, giải quyết các vấn đề bất cập trong thực hiện luật đất đai.
Quy chế bảo vệ môi trường trong hoạt động chăn nuôi, giết mổ gia súc, gia cầm.
Cử tri đề nghị quan tâm tuyên truyền sâu rộng một số dự thảo luật, đề nghị nhà nước cần có cơ chế cụ thể, chặt chẽ.
Bảo đảm chọn những người tài, trí tuệ tham gia các cơ quan hành chính nhà nước.
Đoàn đại biểu Quốc hội đồng tình với nhiều ý kiến cử tri cần có biện pháp xử lý nghiêm đối với một số phần tử xấu.
Lợi dụng phản đối các dự án luật, đồng thời đề nghị các cử tri tiếp tục thể hiện lòng yêu nước một cách đúng đắn.
Không để kẻ xấu lợi dụng, kích động.